Quang Sô chú tại xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh, chở vợ đến nhà thông gia là ông Nguyễn Văn Tâm.
Ở thôn Hòa Bân, xã Tịnh Thiện để thăm cháu ngoại.
Khi vừa vào trong nhà, ông Sô bị một đối tượng dùng hung khí đập phá tường rào.
Vô cớ xông vào chém tới tấp vào vùng đầu và tay, vết thương quá nặng khiến ông Sô tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe máy mang hung khí ra chặn quốc lộ 24B.
Gây ách tắc giao thông và náo loạn khu vực.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi kịp thời đến hiện trường.
Nhanh chóng tước hung khí và không chế đối tượng, không để đối tượng tiếp tục gây nguy hiểm cho người dân.
Đối tượng được xác định là Phạm Anh Vũ, chú tại xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi.
Theo một số người dân địa phương thì đối tượng Vũ là đối tượng có biểu hiện tâm thần.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.